Phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu xăng dầu lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Đồng Nai.
Bước sang ngày làm việc thứ tư với phần xét hỏi đối tượng cầm đầu Đào Ngọc Viễn, 54 tuổi, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Viễn khai nhận được hưởng lợi hơn 36 tỷ đồng chứ không phải là 46 tỷ đồng như kết luận điều tra.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng Viễn khai mâu thuẫn với lời khai tại cơ quan điều tra.
Nên đề nghị hội đồng xét xử cho công bố các bút lục liên quan.
Theo cáo trạng, tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Hữu, Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển 48 chuyến.
Tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu, trị giá gần 2.800 tỷ đồng và đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít.
Bị cáo Viễn đã thu lợi hơn 46 tỷ đồng, còn Hữu thu lợi hơn 156 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài từ 45 đến 60 ngày.
Dùng vỏ bọc là thạc sĩ và cán bộ địa chính khá giả, Trần Văn Giang chủ động liên hệ và tiếp cận với nhiều nạn nhân.
Huy động tiền để đầu tư bất động sản rồi chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam đối với Trần Văn Giang.
Trú tại phường Trường Thi, tp Vinh, nguyên cán bộ địa chính phường Hưng Dũng, tp Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2022, lợi dụng tình trạng sốt đất trên địa bàn, Giang đã chủ động liên hệ và tiếp cận với những người có điều kiện kinh tế.
Rồi thuyết phục họ góp tiền đầu tư bất động sản.
Với thủ đoạn trên, Trần Văn Giang đã chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng của một số bị hại.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Giang đối với 8 bị hại khác.
Với tổng số tiền khoảng 25 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại của đối tượng Trần Văn Giang.
Thì đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để trình báo giải quyết.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Bình Định ngày hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Tuyên phạt 5 bị cáo Đặng Quang Hùng, Võ Văn Huy, Võ Văn Bình, Võ Quỳnh Hiền và Trương Khánh Huy.
Từ 7 đến 18 năm tù giam, tổng cộng hình phạt cho các bị cáo là 60 năm tù giam.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai gia đình nên khoảng 20 h ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Gia đình Nguyễn Thị Kim Yến gồm 7 người mang theo hung khí kéo đến cổng nhà hàng xóm là Đặng Quang Hùng gây sự.
Bực tức vì bị đánh trúng mặt, Võ Văn Huy là bạn của Hùng đã gọi người mang hung khí đến hỗ trợ.
Các đối tượng rượt đuổi nhóm người nhà Nguyễn Thị Kim Yến bỏ chạy.
Thấy ông Nguyễn Minh Thinh là cha ruột của Yến đang đứng bên đường.
Đặng Quang Hùng và Võ Văn Huy đã dùng hung khí chém ông Thinh dẫn đến tử vong.
Thông tin từ Công an tỉnh Long An cho biết, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã có kết luận giám định ADN.
Đối với 28 người trú tại tỉnh thất Bồng Lai, sau đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Theo đại diện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Cơ quan chức năng sẽ không công bố công khai kết quả giám định ADN của những người có liên quan.
Tại tỉnh thất Bồng Lai trên các phương tiện thông tin đại chúng để bảo đảm tôn trọng quyền con người.
Cũng như cuộc sống của nhiều trẻ em ở đây.
Sau khi có kết quả ADN, Công an tỉnh Long An đang xem xét để khởi tố thêm hai tội danh.
Loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai.
Do bị cáo Lê Tùng Vân đứng đầu.
Liên quan đến vụ cháy cửa tiệm tạp hóa ở ấp An Hưng, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Nai.
Khiến ba người tử vong. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố chập điện.
Theo Công an tỉnh Đồng Tháp thì vào lúc 0 giờ 45 phút ngày 28 tháng 10.
Nhận tin báo của quần chúng nhân dân về vụ cháy tại tiệm tạp hóa.
Công an xã An Khánh đã khẩn trương đến ngay hiện trường và giải cứu thành công được ba người.
Gồm vợ chồng và con trai của chủ nhà.
Tuy nhiên do đám cháy quá lớn, tổ công tác không thể tiếp cận được ba người còn lại ở trên tầng lầu.
Đến khoảng 2 giờ 45 phút đám cháy được dập tắt, ba người khách ở trên lầu đều đã tử vong do ngạt khí.
Tài sản thiệt hại ước tính khoảng 4 tỷ đồng. Nguyên nhân của vụ cháy ban đầu được xác định là do chập điện.
Phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm y tế, khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là những vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.
Tại phiên thảo luận ngày hôm nay về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022.
Theo các đại biểu, báo cáo của Chính phủ năm 2021 cho thấy số người tham gia bảo hiểm y tế là 88,83 triệu người.
Tăng 793.000 người so với năm 2020, đạt tỷ lệ bao phủ khoảng 91% dân số.
Nhưng tỷ lệ này đang bị chững lại và giảm đột ngột trong năm 2022, thấp hơn so với cuối năm 2021.
Khẩn trương thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là giao Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan.
Theo chức năng, nhiệm vụ, đề xuất giải pháp cụ thể, sớm giải quyết những vướng mắc khó khăn trong thực hiện chính sách.
Tại các địa phương nay không còn là các xã khu vực 2, khu vực 3, thôn đặc biệt khó khăn.
Thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Tôi đề nghị trước mắt cần có giải pháp hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế cho 3,1 triệu người.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến 2,1 triệu người là đồng bào vùng dân tộc thiểu số ngay trong năm 2023.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan khẩn trương hoàn thành việc đánh giá, rà soát những khó khăn bất cập.
Trong thời gian thực hiện quyết định 861 để có giải pháp hỗ trợ phù hợp cho các đối tượng sinh sống.
Tại các xã khu vực 2, khu vực 3 chuyển lên khu vực 1.
Và đánh giá đề xuất giải pháp lộ trình hỗ trợ người dân có hoàn cảnh khó khăn, thu nhập thấp.
Không được ngân sách nhà nước hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế.
Do việc điều chỉnh danh sách các xã thôn khu vực khó khăn, khu vực đặc biệt khó khăn.
Thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi theo nghị quyết của Quốc hội.
Liên quan đến vấn đề khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, đại biểu Đoàn Thị Hảo, đoàn Thái Nguyên cho biết.
Hiện nay, tỷ lệ chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ở các tuyến vẫn tiếp tục mất cân đối.
Ở tuyến tỉnh và tuyến trung ương, kinh phí này chiếm tới 67.
Trong khi số lượt khám chữa bệnh chỉ chiếm khoảng 23.
Ở tuyến huyện và tuyến xã, kinh phí này chiếm khoảng 32.
Trong khi số lượt khám chữa bệnh chiếm tới hơn 76%.
Một số vướng mắc trong tạm ứng thanh quyết toán tồn tại nhiều năm.
Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp giải quyết.
Nhưng vẫn còn 5.323 tỷ đồng từ năm 2000.
Chưa được thanh quyết toán. Từ các phân tích trên, đại biểu đề nghị Quốc hội, Chính phủ, Bộ Y tế.
Và các bộ ngành liên quan tiếp tục rà soát các quy định hiện hành.
Xác định những vướng mắc bất cập, kịp thời bổ sung sửa đổi.
Hoàn thiện hành lang pháp lý về bảo hiểm y tế để thống nhất thực hiện trong cả nước.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Và ba thành viên chính phủ đã giải trình làm rõ thêm một số vấn đề.
Được đại biểu Quốc hội nêu có liên quan đến lĩnh vực phụ trách của các bộ ngành.
Quốc hội cũng đã thảo luận về kết quả thực hiện nghị quyết.
Về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị quán triệt những nội dung cơ bản.
Về kết quả hội nghị Trung ương 6, nghiên cứu, học tập, quán triệt nghị quyết số 56.
Của Bộ Chính trị và chỉ thị số 15 của Ban Bí thư.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trực tiếp thông báo tới các đại biểu kết quả Hội nghị Trung ương 6.
Trong đó tập trung vào những nội dung chính là tình hình kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2022, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023.
Kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm từ năm 2023 đến năm hai nghìn hai mươi.
Phương án điều chỉnh tiền lương, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp ưu đãi người có công.
Trong năm 2023, định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10 về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của hệ thống chính trị.
Hội nghị cũng được nghe Phó giáo sư tiến.
Sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Bộ Ngoại giao.
Quán triệt chỉ thị số 15 của Ban Bí thư về công tác ngoại giao kinh tế.
Phục vụ phát triển đất nước đến năm 2030 và Đại tá Tiến sĩ Nguyễn Hữu Hùng.
Phó trưởng ban Cơ yếu Chính phủ quán triệt nghị quyết số 56 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược phát triển ngành cơ yếu Việt Nam đến năm 2030 và định hướng đến năm hai nghìn bốn mươi.
Ngay sau hội nghị này, công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Đồng thời cảnh báo các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng thù địch.
Cũng như hoạt động của các loại tội phạm để nhân dân phòng tránh.
Hôm nay tại tỉnh Tây Ninh, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã làm việc với Công an tỉnh Tây Ninh về công tác bảo đảm an ninh trật tự và công tác tài chính hậu cần kỹ thuật.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Mà công an tỉnh Tây Ninh đã đạt được về công tác bảo đảm an ninh trật tự, công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Trong suốt thời gian qua, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh cần tiếp tục chủ động.
Nắm tình hình, tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự. Đồng thời, Công an tỉnh Tây Ninh cần tập trung rà soát các chỉ tiêu công tác bộ giao.
Để chuẩn bị tổng kết năm 2022, triển khai các chỉ thị nghị quyết của Trung ương, Bộ Công an về các nhiệm vụ công tác của lực lượng công an.
Công tác cải cách hành chính, xây dựng lực lượng, hậu cần, tài chính, xây dựng trang bị cơ sở vật chất doanh trại đơn vị.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh về công tác quản lý sử dụng đất an ninh, công tác rà soát, sắp xếp quỹ đất, cơ sở nhà, đất, xây dựng doanh trại, mua sắm trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật.
Công an tỉnh Tây Ninh cần phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban ngành chức năng của địa phương, bảo đảm thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Sớm xây dựng, ổn định cơ sở vật chất, trụ sở làm việc để lực lượng công an thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đối với một số vấn đề còn tồn tại vướng mắc khó khăn, Công an tỉnh Tây Ninh cần phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Ra soát, đánh giá và tập hợp để báo cáo lãnh đạo bộ có phương án giải quyết theo quy định.
Trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng kỷ niệm 76 năm Ngày báo Công an Nhân dân phát hành số đầu tiên.
Ngày 1 tháng 11 năm 1945, ngày 1 tháng 11 năm 2022, chiều nay tại Công an tỉnh Ninh Bình.
Báo Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh đã tổ chức tặng quà cho cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Ninh Bình có hoàn cảnh khó khăn.
Trong những năm qua, Công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Qua đó xuất hiện những tấm gương người tốt, việc tốt.
Những hy sinh thầm lặng của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Ninh Bình trong nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Tại buổi tặng quà, đoàn công tác đã trao tặng 10 suất quà cho 10 cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Có thành tích xuất sắc trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và thực hiện đề án 06 của Chính phủ về chuyển đổi số quốc gia.
Mỗi xuất quà trị giá 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 2 năm triển khai thực hiện việc đưa lực lượng công an chính quy về cơ sở.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã có những chuyển biến rõ rệt.
Công tác phục vụ nhân dân, tiếp nhận các nguồn tin báo, giải quyết các vụ việc kịp thời và hiệu quả của lực lượng công an chính quy.
Được chính quyền và nhân dân ở cơ sở đồng tình, ủng hộ, đánh giá cao.
Xã Yên Từ, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Camera an ninh được lắp đặt tại các tuyến đường chính ở 12 trên 12 thôn xóm.
Ngoài ra, công an xã còn vận động được nhiều hộ dân và các hộ kinh doanh lắp camera tại cửa nhà.
Tạo thành một hệ thống rộng khắp, kịp thời ngăn chặn đối tượng phạm tội đang diễn ra.
Thông qua các hình ảnh trực tiếp ghi nhận được. Trước đây thì các cái hiện tượng là mất.

Công an xã luôn tăng cường việc quản lý địa bàn, nắm đối tượng, tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự ở các khu vực trọng điểm.
Chỉ trong thời gian ngắn vừa qua, công an xã đã phối hợp bắt, xử lý 3 vụ, 3 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy, phát hiện, xử lý hành chính 60 vụ, 60 đối tượng vi phạm pháp luật. Đối với lực lượng công an xã Chất Bình nói chung đã tập trung tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Tỷ lệ tội phạm ở địa phương nó có giảm nhiều, tai tệ nạn cũng được giảm, nhất là cái tệ nạn ma túy.
Chúng tôi có những biện pháp tham mưu cụ thể đối với lại cấp ủy chính quyền.
Đặc biệt là đã tham mưu để giải quyết phức tạp về ma túy.
Cũng chính vì tụ điểm phức tạp ma túy thì ảnh hưởng rất nhiều đến an ninh trật tự.
Đặc biệt là trộm cắp vặt.
Thông qua công tác tuyên truyền, vận động, tố giác tội phạm.
Thì chúng tôi đã phát hiện ra các đối tượng, trên cơ sở đó là có biện pháp đấu tranh phù hợp.
Thực hiện chủ trương bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đến nay, Đảng ủy Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đã điều động bố trí tổng cộng 611 công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã, trong đó 119 đồng chí trưởng công an xã.
Đồng chí phó trưởng công an xã, 389 đồng chí công an viên.
Đảm bảo 100% mỗi xã thị trấn có ít nhất 5 công an chính quy.
Sau khi lực lượng công an chính quy về xã thì với cái vai trò chức năng nhiệm vụ của mình.
Đã làm tốt cái vai trò tham mưu đối với cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Công tác nắm tình hình thì đã được chủ động hơn.
Lực lượng công an chính quy về xã thì cũng đã triển khai đầy đủ các phương án.
Các cái kế hoạch chỉ đạo của lực lượng.
Công an cấp trên và phát động tốt cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa bàn cơ sở, nhất là trong đồng bào các tôn giáo.
Có thể nói, từ khi lực lượng công an chính quy tăng cường về các xã, thị trấn.
Đã tạo một luồng gió mới trong việc nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ngay từ cơ sở, những nhu cầu nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Được giải quyết kịp thời, đúng quy định của pháp luật.
Qua đó tạo được uy tín, hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Đối với cấp ủy, chính quyền và nhân dân địa phương. Những nội dung.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam về nước tránh dịch COVID-19. Bệnh đậu mùa khỉ có xu hướng lan rộng tại các nước châu Phi. Tin an ninh trật tự. Hôm nay phiên
tổng cộng hơn một trăm chín mươi tám triệu lít xăng lậu trị giá gần hai tám trăm linh tỷ đồng

Bị cáo Viễn khai được hưởng lợi hơn 36 tỷ đồng chứ không phải là 46 tỷ đồng như kết luận điều tra. Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.

Liên quan đến vụ trục lợi từ các chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam.
Về nước tránh dịch COVID-19, Bộ Công an vừa tiến hành khởi tố.
Bắt tạm giam một giám đốc công ty để làm rõ về hành vi đưa hối lộ.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với ông Trần Hồng Hà, sinh năm 1972, giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn cung ứng nhân lực và thương mại quốc tế Sao Việt về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Công an tỉnh Long An cho biết, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã có kết luận giám định ADN đối với 28 người trú tại tỉnh thất Bồng Lai.
Sau đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Theo đại diện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Cơ quan chức năng sẽ không công bố công khai kết quả giám định ADN.
Của những người có liên quan tại tỉnh thất Bồng Lai trên các phương tiện.
Truyền thông đại chúng để bảo đảm tôn trọng quyền con người.
Cũng như cuộc sống của nhiều trẻ em ở đây.
Sau khi có kết quả ADN, công an tỉnh Long An đang xem xét.
Khởi tố thêm hai tội danh loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai do bị cáo Lê Tùng Vân đứng đầu.
Tin bão gần Biển Đông.
Vào hồi 19 h ngày 28 tháng 10, vị trí tâm bão Nanga.
Ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 125,6 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển.
Phía đông miền Trung Philippines, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 88 km một giờ, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tới, bão có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 29 tháng 10, vị trí bão ở vào khoảng 14,7 độ vĩ Bắc.

Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Từ ngày 29 tháng 10, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển.
Quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Biển động rất mạnh.
Để chủ động ứng phó với bão Nangka, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Các nội dung sau đây.
Theo dõi chặt chẽ thông tin, diễn biến của bão.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn khi có tình huống.
Trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Với yêu cầu chủ động ứng phó với bão Nangka, Văn phòng Bộ Công an có công điện số 21 gửi Ban chỉ đạo.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Còn gọi là Ban chỉ huy UPT, công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ sau.
Căn cứ thực tế tình hình bão, các đơn vị cần rà soát các phương án kế hoạch, sẵn sàng các điều kiện.
Lực lượng phương tiện để bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát điều tiết phân luồng giao thông.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời sơ tán dân khi có yêu cầu.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, bảo đảm an toàn các lực lượng.
Trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh đó, kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ.
Số điện thoại 069 234 1042, 0913 555 323, fax.
Trong 3 ngày 26, 27 và 28 tháng 10 năm 2022, do ảnh hưởng của đợt triều cường dâng cao tại các tuyến đường trên địa bàn phường.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã bị ngập sâu, gây khó khăn cho người dân.
Đoàn thanh niên công an thành phố Vĩnh Long đã tổ chức giúp đỡ, hỗ trợ cho người dân.
Đoàn thanh niên công an thành phố Vĩnh Long đã phối hợp cùng đoàn thanh niên phường 1, phường 4 và phường 9.
Ra quân hỗ trợ ngập học sinh và người dân di chuyển khó khăn trên các đoạn đường ngập sâu.
Điều tiết giao thông không để xảy ra ủn tắc, hướng dẫn, hỗ trợ và giúp người dân sửa xe do bị ngập nước.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ đoàn thanh niên công an thành phố Vĩnh Long.
Đã tích cực, không ngại khó khăn, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.